các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng Chính phủ đã thông qua đề xuất của Bộ Y tế về việc tạm dừng yêu cầu phải xét nghiệm COVID-19 trước khi nhập cảnh vào Việt Nam. Tối ngày 13 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện về việc tạm dừng yêu cầu phải xét nghiệm COVID-19 trước khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Công điện nêu rõ, theo thông báo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, hiện nay dịch COVID-19 bắt đầu có xu hướng giảm cả số ca mắc và tử vong trên phạm vi toàn cầu.
Vaccine phòng bệnh cơ bản vẫn có hiệu quả với các biến thể của virus SARS-CoV.
Nhiều quốc gia vùng lãnh thổ đã từng bước nới lỏng các biện pháp chống dịch, trong đó có yêu cầu về xét nghiệm COVID-19 đối với người nhập cảnh.
Tại Việt Nam, sau thời gian triển khai các giải pháp phòng chống dịch, công tác phòng chống dịch đã đem lại những kết quả tích cực.
Số ca mắc mới trong nước giảm liên tục kể từ ngày 15 tháng 3 đến nay.
Số ca chuyển nặng, ca tử vong liên quan đến covid mười chín giảm thấp, tỷ lệ bao phủ vaccine phòng covid mười chín cao.
Trong bối cảnh đó, Bộ Y tế đã có văn bản chỉ đạo dừng việc thực hiện khai báo y tế đối với người nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 27 tháng 4.
Để đảm bảo áp dụng các biện pháp phòng chống dịch, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy các hoạt động phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng chỉ đạo tạm dừng yêu cầu phải xét nghiệm SARS cov hai trước khi nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 15 tháng 5.
Bên cạnh đó, giao Bộ Y tế theo dõi sát tình hình dịch bệnh, kịp thời hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Bộ Ngoại giao chỉ đạo các cơ quan của Việt Nam ở nước ngoài thông báo đến người có nhu cầu nhập cảnh vào Việt Nam.
Thực hiện yêu cầu về phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Việc không cần xét nghiệm COVID-19 khi nhập cảnh vào Việt Nam là tin mừng đối với du khách quốc tế và ngành du lịch Việt Nam.
Việc không còn gặp khó khăn trong nhập cảnh vì cần giấy xét nghiệm âm tính sẽ thúc đẩy các du khách trên thế giới đến với nước ta nhiều hơn.
Vì cho tới thời điểm hiện tại, Việt Nam đang có phương án phòng chống dịch hợp lý, hiệu quả và an toàn.
Những đợt bùng phát COVID-19 tại nước ta đã qua đi, tuy nhiên ghi nhận số mắc sốt xuất huyết tại một số tỉnh tăng cao đột biến.
Nhất là tại tỉnh Phú Yên có tới 11 ổ dịch với 329 ca.
Các chuyên gia đánh giá, đa số bệnh nhân sốt xuất huyết thường tự khỏi trong 7 ngày.
Nhưng 5% bệnh nhân có chuyển biến nặng, nếu không phát hiện và điều trị kịp thời có nguy cơ gây tử vong.
Thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Phú Yên cho thấy.
Đến đầu tháng 5, toàn tỉnh ghi nhận 11 ổ dịch sốt xuất huyết với 329 ca, tăng 5% so với cùng kỳ năm trước.
Số ổ dịch và ca mắc tập trung chủ yếu tại các huyện Tuy An, Phú Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang có xu hướng gia tăng khi bắt đầu vào mùa hè.
Một số ổ dịch có nguồn vector truyền bệnh tiềm ẩn phức tạp, kéo dài và khó xử lý.
Nên nguy cơ sốt xuất huyết bùng phát trên diện rộng.
Bác sĩ Biện Ngọc Tân, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Phú Yên cho biết.
Trong 3 tuần gần đây, tình hình ca bệnh cũng như các ổ dịch nhỏ đang có chiều hướng tăng và lan rộng.
Tại thôn Hội Phú, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An, chỉ trong một tuần đã ghi nhận 10 trường hợp mắc sốt xuất huyết và nhập viện.
Đáng chú ý, trong số này có hai bệnh nhân nặng phải chuyển lên tuyến trên để điều trị.
Những ổ dịch dai dẳng là do mật độ muỗi gây bệnh lớn và chưa xử lý triệt để được bọ gậy.
Về mặt dịch tễ học, dự báo năm nay là chu kỳ sốt xuất huyết tại tỉnh.
Nếu không có giải pháp can thiệp kịp thời và hiệu quả, sốt xuất huyết có khả năng bùng phát lớn.
Bác sĩ Biện Ngọc Tân khuyến cáo, triệu chứng của sốt xuất huyết là sốt cao liên tục, kéo dài từ 5 đến 7 ngày, kèm theo đau đầu, đau người.
Nặng hơn có thể xuất huyết chảy máu dưới da, chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Sốt xuất huyết điển hình có biểu hiện da sung huyết, mặt và củng mạc mắt đỏ.
Nặng hơn có xuất huyết hoặc dẫn đến sốc do máu bị cô đặc.
Theo điều tra dịch tễ, các ca mắc sốt xuất huyết tại đây không rõ nguồn lây.
Vào các năm 2019 và 2020, thôn Hội Phú là ổ dịch sốt xuất huyết dai dẳng không thể triệt tiêu nguồn vector gây bệnh.
Sau thời gian tạm lắng, vào đầu mùa hè năm 2022, số ca mắc bệnh tại đây đang có xu hướng tăng.
Vâng, như quý vị đã biết, Triều Tiên là quốc gia đầu tiên thực hiện chính sách bế quan tỏa cảng, đóng cửa đất nước để phòng tránh COVID-19.
3 năm trôi qua, vào ngày 13 tháng 5, Triều Tiên ghi nhận ca tử vong đầu tiên do COVID-19.
Và đến ngày 14 tháng 5, con số tử vong đã lên đến 21, với gần 300.000 người đang điều trị tại đất nước này.
Trong bản tin sáng 14 tháng 5, hãng thông tấn KCNA cũng cho biết Triều Tiên ghi nhận 174.440 ca sốt và có tổng cộng khoảng 280.810 người đang được điều trị trên toàn quốc.
Triều Tiên không nói các ca tử vong có liên quan đến COVID-19 hay không.
Số liệu mới được đưa ra tại cuộc họp của Đảng Lao động Triều Tiên vào đầu ngày thứ Bảy với sự tham dự của nhà lãnh đạo Kim Jong Un.
Ông nói rằng sự bùng phát dịch bệnh là một tai ương lớn, biến cố lớn lao kể từ khi lập quốc.
Đối với đất nước kể từ khi thành lập, nhưng Triều Tiên có thể vượt qua.
Theo ông Kim, một trong các nguyên nhân dẫn đến tình hình hiện tại là sự kém năng lực và thiếu trách nhiệm của các tổ chức đảng trong hoạt động chống dịch.
Và cần phải nỗ lực để kiểm soát dịch bệnh trong thời gian ngắn nhất có thể.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, đã có tổng cộng khoảng 524.440 người dân nước này có triệu chứng sốt từ cuối tháng 4 đến ngày 13 tháng 5.
Trong đó có 243.630 người đã khỏi hoàn toàn, cùng với khoảng 280.810 người đang được điều trị.
Sau tuyên bố trong hơn 2 năm qua không có ca nhiễm virus SARS-CoV-2 nào, ngày 12 tháng 5, Triều Tiên chính thức thông báo.
Đợt bùng phát dịch COVID-19 đầu tiên kể từ tháng 1 năm 2020, cho biết nước này đã triển khai hệ thống kiểm soát virus khẩn cấp ở mức cao nhất.
Ngày 13 tháng 5, ông Kang In-sun, người phát ngôn của Tổng thống Hàn Quốc cho biết, Tổng thống nước này ông Yoon suk yeol.
Cũng đã đề nghị gửi vaccine COVID-19 cho Triều Tiên, một ngày sau khi Bình Nhưỡng phát hiện ca nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên kể từ khi đại dịch bùng phát.
Liên Hợp Quốc cũng khẳng định sẵn sàng hỗ trợ Triều Tiên đối phó với dịch COVID-19.
Phó phát ngôn viên của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, ông Farhan Haq nói.
Liên Hợp Quốc cam kết sẵn sàng cùng đối tác nhân đạo hỗ trợ người dân Triều Tiên về COVID-19 cùng các vấn đề khác.
Trong bối cảnh khó khăn của người dân có khả năng đã trầm trọng thêm từ khi dịch bùng phát và đóng cửa biên giới vào hồi năm 2021.
Chúng tôi đang theo dõi với sự quan ngại những báo cáo về sự bùng phát dịch COVID-19 tại Triều Tiên.
Với sự bùng phát dịch muộn màng so với thế giới, mong rằng Triều Tiên sẽ sớm kiểm soát được dịch bệnh.
Để tập trung vào cải thiện đời sống nhân dân cũng như phát triển kinh tế.
Về sự việc tài xế xe Mercedes tông chết người vì mâu thuẫn tại Bình Thuận vào rạng sáng 12 tháng 5.
Giới luật sư cho rằng chủ xe phạm tội trong trạng thái bình thường, tinh thần không bị kích động mạnh.
Từ đó có thể hình thành tội cố ý mưu sát và lãnh án tù nhiều năm.
Theo diễn biến vụ việc, khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 5, tại khu vực bờ kè đường Phạm Văn Đồng.
Phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, một người đàn ông điều khiển ô tô màu trắng hiệu Mercedes.
Chạy nhiều vòng truy đuổi một số người trước quán nhậu Thuận Phát.
Ô tô tông thẳng vào anh Hà Xuân Hát, 43 tuổi, trú tại thành phố Phan Thiết, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây ra vụ việc, người đàn ông điều khiển ô tô rời khỏi hiện trường.
Một số người dân chứng kiến vụ việc cho hay, ô tô và xe máy do anh Hà Xuân Hát điều khiển xảy ra va chạm.
Hai tài xế xảy ra mâu thuẫn. Lúc này tài xế ô tô đã tông vào xe máy của nhóm anh Hát.
Và lái xe lao lên lề, xoay vòng để truy đuổi, rồi xảy ra việc cán chết anh Hát.
Vào sáng cùng ngày, tài xế xe ô tô đã tới cơ quan công an trình diện.
Khai thác thông tin, người này khai tên là Phạm Văn Nam, 43 tuổi, quê huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Trước vụ việc xảy ra, nhiều người cho rằng.
Tài xế nam gây án trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Trao đổi với báo chí, luật sư Trần Đình Dũng cho rằng.
Qua các diễn tiến mà video ghi lại, tôi cho rằng không thỏa mãn tạo nên tình trạng tinh thần.
Bị kích động mạnh cho tài xế nam, bởi không có các yếu tố như vô cớ xâm hại.
Có hành vi đê hèn, thái độ hống hách, coi thường người phạm tội.
Đồng thời, việc vi phạm pháp luật của phía bị hại không thuộc trường hợp hành vi trái pháp luật nghiêm trọng.
Luật sư Trần Đình Dũng kết luận.
Vì vậy, tôi cho rằng người tài xế trong clip có hành vi giết người.
Chứ không thỏa mãn trở thành hành vi giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Đối với tình tiết phía bị hại ném chai, ghế vào xe, được xem xét ở góc độ lỗi một phần của bị hại.
Để cân nhắc tòa khi tòa án lượng mức hình phạt.
Người tài xế đã ra đầu thú và cho lời khai.
Ngày 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Thuận.
Sau khi khám nghiệm tử thi cũng đã mời, triệu tập một số người liên quan để lấy lời khai.
Và tiếp tục trích xuất camera an ninh tại các quán ăn trên đường Phạm Văn Đồng, Phan Thiết.
để điều tra củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Ngày 13 tháng 5, tin từ cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan này đang tạm giữ hình sự Phạm Văn Nam, 43 tuổi, ngụ tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Người điều khiển xe Mercedes tông chết người vào rạng sáng 12 tháng 5 tại Phan Thiết.
Pc 02 cũng đã hoàn tất việc khám xe Mercedes và lập biên bản ra quyết định tạm giữ phương tiện để điều tra.
Chiếc xe Mercedes Benz dùng để gây án sản xuất năm 2018, biển số 30F 161.
Đăng ký chủ phương tiện là ông NDT ở quận Đống Đa, Hà Nội.
Khám nghiệm tử thi, bước đầu xác định nạn nhân Hà Xuân Hải, 43 tuổi, ngụ tại phường Đức Thắng.
Thành phố Phan Thiết, tử vong do thủng phổi, mất nhiều máu.
Cơ quan điều tra cũng đã mời, triệu tập một số người liên quan để lấy lời khai.
Và tiếp tục trích xuất camera an ninh tại các quán ăn trên đường Phạm Văn Đồng.
Bước đầu qua trích xuất camera.
Lấy lời khai những người liên quan, xác định sau khi xảy ra mâu thuẫn.
Suýt va quẹt nhau tại quán nhậu Diệu Phát trên đường Phạm Văn Đồng, bờ kè Phan Thiết.
Người lái xe Mercedes là Phạm Văn Nam điều khiển xe chạy đến quán Thuận Phát.
Cũng nằm trên đường Phạm Văn Đồng cách đó khoảng hơn 200 mét.
Khi Nam cùng một người đàn ông và một phụ nữ bước xuống xe.
Đã bị nhóm thanh niên địa phương đi xe mô tô chạy theo, dùng tay chân, nón bảo hiểm đánh đấm Nam.
Và người đàn ông đi chung xe, cả hai người can ngăn.
Sau khi thoát ra được, Nam đã leo lên xe nổ máy tông ngã mô tô của nhóm thanh niên trên để giữa đường.
Và chạy nhiều vòng để truy sát những người đã đánh mình vì bị nhóm thanh niên ném ghế, bàn, chai lọ theo.
Phạm Văn Nam đã điều khiển xe xoay nhiều vòng trong phạm vi vài chục mét và tông Hà Xuân Hải.
Khi người này dùng một chiếc bàn inox ném lên đầu xe Mercedes rồi định bỏ chạy nhưng trượt chân té ngã.
Sau khi gây án, Nam điều khiển xe chạy với tốc độ cao rời khỏi hiện trường.
và đi thẳng về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chiều cùng ngày, Nam quay ra Phan Thiết đến PC02 trình diện.
Hiện tại, sự việc vẫn đang được công an phối hợp công tác và điều tra.
Việc đe dọa đến tính mạng của người khác là hành vi vi phạm pháp luật và vi phạm đạo đức.
Người có tội chắc chắn sẽ phải chịu trách nhiệm trước tòa.
Nhưng những người thân ở lại mới thật sự có những mất mát không thể bù đắp nổi.
Vì vậy, mỗi người trong chúng ta hãy giữ một cái đầu lạnh.
Và suy nghĩ về trách nhiệm với gia đình và xã hội để tránh xảy ra những vi phạm như trên.
Những ngày gần đây chúng tôi ghi nhận nhiều tai nạn thương tâm vì đuối nước.
Mà hầu hết các nạn nhân là trẻ nhỏ.
Hôm nay sáng ngày 14 tháng 5 tại Hà Nội.
Lại xảy ra tai nạn đuối nước của ba em nam sinh lớp 3 tử vong khi tắm ở đập nước.
Thông tin về vụ việc, ông Phùng Trần Ngọ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đồng Thái, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra sự việc ba học sinh đuối nước thương tâm.
Theo ông Ngọ, vào chiều cùng ngày.
Ba cháu học sinh ra đập nước trên địa bàn để tắm không may bị đuối nước.
Khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng và người dân đã nhanh chóng tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Tuy nhiên ba cháu không qua khỏi.
Chủ tịch xã Đồng Thái cho hay, ba nạn nhân 9 tuổi đang là học sinh lớp 3.
Hiện lực lượng chức năng đã bàn giao các thi thể nạn nhân cho gia đình lo hậu sự.
Trước tình trạng hàng loạt vụ đuối nước khiến trẻ em tử vong.
Thủ tướng Phạm Minh Chính mới đây đã yêu cầu các bộ ngành và địa phương.
Tăng cường giải pháp bảo vệ trẻ em, đặc biệt chú trọng công tác phòng chống đuối nước cho trẻ.
Theo Thủ tướng, các cơ quan chức năng cần phối hợp với nhà trường và gia đình.
Để quản lý, giám sát học sinh trong thời gian nghỉ hè.
Hướng dẫn địa phương tổ chức dạy bơi.
Rèn luyện kỹ năng bơi và hỗ trợ giảm giá vé, chi phí dạy bơi cho học sinh trẻ em.
Người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Cần bố trí ngân sách để thực hiện phòng chống đuối nước trẻ em.
Phổ cập bơi an toàn cho trẻ và hỗ trợ kinh phí phù hợp với việc học bơi.
Việc chỉ đạo của chính phủ cũng sẽ không có hiệu quả nếu không có sự giúp đỡ từ các bậc phụ huynh.
Ngay từ bây giờ, cha mẹ nên trang bị cho con trẻ các kỹ năng bơi lặn.
Và cảnh báo với các em những khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt khi chơi ở những vùng sông nước có ao hồ, đừng để các con ra ngoài tầm mắt của mình.
Tiếp theo đây xin mời quý vị và các bạn đến với tin tức thời tiết Hà Nội và khu vực phía Bắc.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn cho biết.
Sau nhiều ngày mưa rông và lũ quét, không khí lạnh tiếp tục tràn về giữa tháng.
Những cơn mưa ở miền Bắc chưa có dấu hiệu ngừng lại.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 14 tháng 5, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên thời tiết Bắc Bộ hôm nay chuyển mát, có mưa vừa tới mưa to, có nơi mưa rất to, khả năng xảy ra lốc sét.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm nay 14 tháng 5 đến hết ngày mai.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa xuất hiện mưa rào và rông, cục bộ mưa vừa mưa to.
Từ chiều 15 tháng 5 đến ngày 16 tháng 5, khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 15 tháng 5, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển mát, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.
Vùng núi có nơi chuyển lạnh với nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 19 độ C.
Từ chiều ngày 15 tháng 5, trên đất liền gió chuyển hướng đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ chiều tối ngày 15 tháng 5, ở vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 3 m.
Từ ngày 16 tháng 5, khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, gió chuyển hướng Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực Hà Nội, đêm nay đến hết ngày 15 tháng 5 có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to.
Từ đêm 15 tháng 5 trời chuyển mát, với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 20 đến 22 độ C.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho hay.
Đợt không khí lạnh giữa tháng 5 ở miền Bắc tuy không làm nhiệt độ giảm sâu nhưng có thể gây mưa lớn trên diện rộng, gió giật mạnh trên biển.
Đặc biệt, đối với đợt không khí lạnh này, việc giảm nhiệt không đáng ngại.
Tuy nhiên, trên đất liền sẽ gây ra mưa trên diện rộng ở Bắc Bộ, sau đó lan rộng đến miền Trung.
Nhất là trong ngày 15, 16 tháng 5, có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở đất, rông lốc sét, mưa đá.
Trên biển sẽ có gió cấp 6, giật cấp 7, cấp 8 ở khu vực biển miền Trung.
Diễn biến thất thường của thời tiết đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các khu vực vùng núi phía Bắc nước ta.
Trong những ngày tiếp theo, mong rằng thời tiết sẽ dịu dàng với người dân hơn một chút.
Dịch bệnh đã cướp đi của chúng ta quá nhiều gia đình hạnh phúc rồi.
Thưa quý vị, bản tin của chúng tôi đến đây là kết thúc. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.